Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng trồng, tàng trữ, vận chuyển hơn 35 kg cần sa theo quy định của pháp luật.
Ngày 4 tháng 6, qua công tác trinh sát, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy mang theo một thùng xốp khả nghi đi từ xã Tà Nung hướng lên Đà Lạt.
Có nhiều cành lá cây cần sa với trọng lượng khoảng 3,4 kg. Hai đối tượng là Nguyễn Văn Nghĩa, Phạm Công Quý cùng chú huyện Lâm Hà khai nhận.
Trước đó có biết Phan Tiến Dũng, trú tại Chi Lăng 1, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, trồng nhiều cây cần sa nên đã đặt mua 3,4 kg với giá 6,5 triệu, dự định bán lại với giá 8 triệu đồng để kiếm lời.
Khẩn trương khám xét nơi ở của Dũng, cơ quan công an phát hiện thêm 20 cây cần sa tươi, có cây cao tới 3 mét đang được trồng trong nhà lồng.
Và nhiều cành lá cây cần sa được sấy khô cất trong kho. Làm việc với cơ quan công an, Dũng thừa nhận đã bán cho Nghĩa và Quý số cần sa nói trên.
Đồng thời khai nhận đầu trồng cần sa trong vườn từ năm nay và tiến hành giám định, cơ quan công an xác định tổng số cần sa phát hiện trong vụ việc là hơn 35 kg.